Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cập nhật mới nhất của Bộ Y tế cho đến tối ngày 19 tháng 10 cho biết đã có 55 tỉnh thành đánh giá xong cấp độ dịch.
Tám tỉnh thành còn để trống chưa biết xanh hay đỏ.
Tại Hà Nội, CDC Hà Nội cho biết tính đến ngày 19 tháng 10 thì Hà Nội đã tiếp nhận 1.872 người về từ các tỉnh phía Nam.
Phát hiện 22 ca dương tính, trong đó có 15 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai 4 người, Bình Dương 2 người và Tây Ninh 1 người.
Hiện Hà Nội đang áp dụng theo dõi sức khỏe một số ít cách ly tại nhà với người về từ các tỉnh phía Nam.
Thực hiện 5K và báo cho địa phương lấy mẫu xét nghiệm và hướng dẫn phòng chống dịch.
Thành phố Hải Phòng cũng vừa cập nhật hướng dẫn tạm thời mới về các biện pháp phòng chống dịch.
Theo đó thì người từ vùng dịch đỏ cam đến Hải Phòng nếu đã tiêm đủ vaccine.
Vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày, chưa tiêm đủ vaccine cách ly tập trung 14 ngày.
Từ vùng vàng cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày, từ vùng xanh theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ vaccine.
So với quy định chung của Bộ Y tế, Hải Phòng vẫn áp dụng biện pháp riêng và quản lý chặt.
Đối với người từ các tỉnh thành khác đến Hải Phòng.
Trong khi đó, Sở Công Thương của Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi văn bản kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trên địa bàn được mở cửa hoạt động bình thường.
Cả hình thức bán mang đi.
Và phục vụ tại chỗ, trừ các loại hình kinh doanh bia rượu.
Chuyển sang một thông tin khác.
Đã tìm thấy thi thể của một ngư dân trong số 4 ngư dân trên tàu cá QNG 116.
Ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, mất tích trên vùng biển Lý Sơn từ ngày 17 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Quảng Ngãi đã xác nhận thông tin này.
Trong lúc hành nghề trên biển, các ngư dân Phú Yên phát hiện một thi thể trôi giạt.
Ở vùng biển thuộc tỉnh Bình Định.
Gia đình bốn ngư dân mất tích đã nhận diện.
Và xác định thi thể trên là của ngư dân Nguyễn Thanh Tỉnh.
Trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 15 tháng 10, tàu cá QNG 11684 TS có công suất 250 mã lực.
Do ông Trần Anh chú tại thôn An Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Làm chủ kiêm thuyền trưởng xuất bến tại cảng Sa Kỳ.
Cùng đi trên tàu có ba thuyền viên gồm Phạm Tấn Được, Trần Văn Ánh và Nguyễn Thanh Tỉnh.
Đều sinh năm 1980, cùng chú tại xã Tịnh Kỳ.
Hành nghề mành chụp.
Ở khu vực đông bắc đảo Lý Sơn.
Đến ngày 17 tháng 10 thì bốn ngư dân đi trên tàu mất liên lạc với gia đình.
Hiện lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương.
Đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm ba ngư dân mất tích còn lại.
Vào rạng sáng ngày hôm nay 20 tháng 10, kho đông lạnh của công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm.
Đóng tại thành phố Hồ Chí Minh đã bốc cháy.
May mắn lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã kịp thời ngăn cháy lan.
Bảo vệ được nhiều diện tích khác của công ty.
Thông tin ban đầu khoảng 3 giờ.
Phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện khói lửa bốc lên.
Từ công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm Việt Sinh.
Nằm trên đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Nên hô hoán dập lửa.
Nhiều người đã dùng nước bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành.
Do bên trong công ty chứa nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, hàng chục cảnh sát chữa cháy.
Cùng 12 xe chữa cháy chuyên dụng đã có mặt tại hiện trường.
Hơn một giờ sau đám cháy được khống chế, vụ.
Vụ cháy đã làm thiệt hại khoảng 220 m hai diện tích kho đông lạnh.
Và khu vực văn phòng của công ty.
Bảo vệ được gần 2.700 m hai diện tích khác thuộc khu vực của công ty này.
Đồng thời ngăn chặn không để cháy lan sang các khu vực khác.
Và nhà dân xung quanh.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt.
Tuổi trú tại xã Đờ Lia.
huyện crong năng tỉnh Đắk Lắc.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020.
Do kinh doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ.
Nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi.
Chú cùng huyện rồi đưa ra thông tin gian dối.
Là mình đang mua các sản phẩm thiết bị y tế.
như găng tài sản găng tài sản găng tài sản

Sau đó Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng anh Ngọc đã đồng ý nhiều lần.
Chuyển cho Đạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc.
Chuyển cho mình rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng.
Và nói rằng đó là tiền lời từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng.
Vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo.
Chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi.
Chú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Thơ, 33 tuổi.
Trú tại tỉnh Vĩnh Long đã bị công an huyện Nhơn Trạch.
Của tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng.
Để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, chiều ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Sau khi nhậu xong.
Nguyễn Văn Mật, 61 tuổi.
nguyễn hiễn ngọc hai mươi tám tuổi
chú tại tỉnh vĩnh long
Trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đến một công trường ở xã Đại Phước.
Để đòi tiền nợ của chủ thầu.
Rồi xảy ra mâu thuẫn với lực lượng bảo vệ.
Mật đã gọi cho Phạm Nguyễn Anh Duy, 33 tuổi.
Quê tỉnh Đắk Lắc và Hoàng Thơ đến.
Tại đây cả nhóm dùng dao chém anh.
Bùi Văn Đúng.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Gây thương tật 16% rồi nhanh chân bỏ trốn.
đến ngày mười sáu tháng mười
Công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long tiến hành bắt giữ Thơ.
Khi đang trốn ở xã Đôn Châu.
Ba đối tượng còn lại cũng đã bị công an huyện Nhơn Trạch.
Bắt trước đó khi đang trốn tại.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Lắk.
Lợi dụng việc nhiều gia đình.
Để máy tính bảng, máy tính xách tay.
Điện thoại di động ở nhà phục vụ cho con.
Học online. Nguyễn Lan Hương.
Tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Của thành phố Đà Nẵng đã đột nhập vào nhà.
Lấy cắp. Tính đến thời điểm bị bắt.
Thì đối tượng này đã gây ra 15 vụ trộm cắp.
Làm việc với cơ quan công an, Hương.
Khai nhận thủ đoạn gây án là đi vào.
Thẳng nhà của các bị hại giả vờ hỏi.
Thăm đường đi, nếu phát hiện không có ai trong nhà.
Hương sẽ nhanh trí tìm những tài sản.
Quý tài sản như.
Máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động.
Lấy cắp rồi bỏ trốn. Toàn bộ.
Số tài sản này được Hương mang đến tiệm cầm đồ.
Để bán lại lấy tiền tiêu xài.
Đáng nói thời điểm Hương gây án trùng với.
Thời điểm giãn cách xã hội, nhiều phụ huynh.
Để tài sản trong phòng khách cho con em học online.
Càng tạo điều kiện cho đối tượng gây án.
Cơ quan công an đã tiến hành thu giữ lại.
Năm máy tính xách tay, 5 điện thoại di động.
Và hai máy tính bảng. Được biết.
Hương từng mang hai tiền án, hai tiền sự.
Về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, ngay sau khi Hà Nội thực hiện.
Nới lỏng giãn cách, công an huyện Phúc Thọ.
Đã đồng loạt triển khai nhiều giải pháp.
Để đảm bảo an ninh trật tự. Trong đó.
Đặc biệt chú trọng đến công tác đảm bảo.
An ninh trật tự tại các làng nghề.
Đây được coi là một trong những giải pháp.
Thiết thực của lực lượng công an trong việc.
Tạo điều kiện thuận lợi giúp các hộ dân.
Ổn định sản xuất, phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cửa hàng bán quần áo nhà chị Trần Thị Thắm.
Tại xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, Hà Nội.
Đã tạm nghỉ từ cuối tháng 7.
Để thực hiện cao điểm phòng chống dịch.
Khi thành phố yêu cầu giãn cách xã hội.
Hiện nay, khi cuộc sống đã trở lại bình thường.
Điều mà chị luôn trăn trở.
Đó là việc tuyển nhân viên bán hàng.
Và vấn đề an ninh trật tự sau giãn cách.
Một thời gian giãn cách dài.
Thì riêng hộ gia đình chúng tôi là.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Từ vấn đề kinh tế.
Rồi cho đến hàng hóa cả đi cả về.
Gặp rất nhiều khó khăn, trở ngại.
Rồi quá trình nhân viên.
Nghỉ xong rồi tuyển dụng lại.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng cũng vì dịch bệnh.
Chung tay với cộng đồng cả nước.
Thì là chúng ta phải phòng chống dịch.
Thật tốt cùng với.
Khó khăn chung của cả nước.
Gia đình chúng tôi.
Cũng khắc phục.
Để ổn định lại kinh tế.
Để trở lại cuộc sống bình thường.
Huyện Phúc Thọ hiện có 5 làng nghề.
Truyền thống như là nghề may.
Làng nghề chế biến gỗ, làng nghề sản xuất.
Các sản phẩm từ kim loại.
Vì vậy, để hoạt động sản xuất không bị đứt gãy.
Công an tại các đơn vị cơ sở.
Luôn chú trọng đến công tác an dân.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo đó, đã phân công.
Các tổ công tác chủ động bám.
Địa bàn, tuyên truyền về phòng chống.
Cháy nổ, phương thức thủ đoạn của tội phạm.
Để chủ động phòng ngừa.
Lực lượng công an đã.
Đã đến tuyên truyền.
Và nhắc nhở các hộ gia đình.
Tức là cũng chấp hành.
Hàng giả, hàng nhái.
Rồi các chấp hành.
Các mọi cái chủ trương về.
Kinh doanh rồi thuế má.
Tuyên truyền bà con.
Tức là có nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Về phòng chống tội phạm.
Vì là trong giai đoạn.
Chống dịch này.
Thì tội phạm có thể.
Tức là cơ hội.
Len lỏi vào.
Thì đề nghị các bà con.
Chúng ta nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Rồi là cũng lắp camera.
Để bảo đảm cái việc an ninh.
Hiện tại Hà Nội đã thực hiện.
Nới lỏng giãn cách, nhiều hoạt động sản xuất.
Đã trở lại bình thường.
Đây cũng là thời điểm cho các đối tượng.
Lợi dụng để hoạt động phạm tội.
Do đó, công an huyện Phúc Thọ.
Đã đề ra những phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các làng nghề.
Tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy.
Phân luồng giao thông để vận chuyển hàng hóa thông suốt.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Giúp hộ dân ổn định sản xuất.
Đến nay thì bước vào cái giai đoạn mới.
Là giai đoạn vừa đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng lại hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp.
Ở các làng nghề phục hồi sản xuất.
Thì công an huyện đã.
Chỉ đạo các lực lượng chuyên môn.
Có các biện pháp tuyên truyền.
Cho người dân.
Và hỗ trợ hướng dẫn.
Người dân cũng như doanh nghiệp.
Là xây dựng các phương án sản xuất kinh doanh.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch an toàn.
Nhưng mà cũng đảm bảo cái hiệu quả sản xuất.
với các giải pháp

công an huyện phúc thọ
cũng như doanh nghiệp
cũng như doanh nghiệp
Huyện Phúc Thọ.
Trong thời gian qua đã tạo điều kiện.
Thuận lợi cho các hộ dân sản xuất.
Trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các chủ cơ sở.
Cũng có phương án chuẩn bị nguồn lực.
Để xây dựng biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Bắt nhịp phục hồi, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Trong tình hình mới.
Tiếp theo ngay sau đây.
Sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Hoàng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Mộ.
Xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về hai tội danh cướp tài sản và đánh bạc.
Còn liên quan đến tội cướp tài sản.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Lãm.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại xóm 3.
Thôn Đồng Nhân, xã Đông La, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đào.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Hộ khẩu thường trú tại tầng 11.
Dự án trung tâm thương mại, bãi đỗ xe.
Và trung cư cao tầng số 1 Lương Yên.
Phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tp Hà Nội cũng về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m57.
Và có sẹo chấm cách 1,5 cm dưới trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu quý vị có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.